Nhận lời mời của Phó Chủ tịch Quốc hội, trưởng ban chỉ đạo của Lào về dự án xây dựng nhà Quốc hội Lào Sổm Phan Phen Kham My.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam đã sang thăm.
Làm việc và dự lễ động thổ dự án nhà Quốc hội Lào.
Chiều ngày 31 tháng 10, tại Viêng Chăn, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã có cuộc làm việc với Phó Chủ tịch Quốc hội.
Trưởng ban chỉ đạo của Lào về dự án nhà Quốc hội Lào Sổm Văn Vengkhami.
Tại cuộc làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, dự án nhà Quốc hội Lào có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Là quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào, là biểu tượng sinh động.
Của mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội, trưởng ban chỉ đạo của Lào về dự án nhà Quốc hội Lào Sổm Phan Kheng Kham My.
Bày tỏ sự biết ơn sâu sắc về sự giúp đỡ to lớn, trí tình, trí nghĩa của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như sự nghiệp bảo vệ và phát triển đất nước ngày nay, nhất là công trình quà tặng nhà Quốc hội Lào.
Hai bên cũng đã cùng nhau rà soát lại các công trình liên quan đến dự án và khẳng định cam kết.
Sẽ phối hợp thật tốt để xây dựng dự án nhà Quốc hội Lào đáp ứng các tiêu chuẩn của một công trình hiện đại.
Với kiến trúc thể hiện đậm đà bản sắc văn hóa Lào, đảm bảo công năng cho các hoạt động của Quốc hội.
Xứng tầm là cơ quan quyền lực cao nhất của nhân dân Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội, trưởng ban chỉ đạo của Lào về dự án nhà Quốc hội Sổm Phan Pheng Khăm My cho biết.
Mọi công tác chuẩn bị đang được gấp rút triển khai, cam kết sẽ thúc đẩy việc triển khai dự án theo đúng tiến độ đề ra.